Tại thành phố Đà Nẵng đã diễn ra hội nghị cấp cao ASEM về quản lý và giảm nhẹ rủi ro thiên tai.
Hội nghị nhấn mạnh tầm quan trọng của sáng tạo và công nghệ trong việc chuẩn bị ứng phó tốt hơn trước thiên tai.
Như chúng ta đã biết, ASEM hay Hội nghị Á-Âu là một cơ chế đối tác toàn diện có tầm ảnh hưởng nhất giữa châu Á và châu Âu.
Theo thống kê, đến sáng ngày 15 tháng 9, cơn bão số 4 và ảnh hưởng của nó đã khiến 5 người chết, 10 người còn mất tích.
Các tỉnh Bắc miền Trung có 26 người bị thương.
Bão số 4 và áp thấp nhiệt đới còn gây mưa lũ khiến 1.831 căn nhà ở các tỉnh Thanh Hóa đến Quảng Ngãi bị sập đổ, ngập nước.
Hơn 11 hectare lúa, 3.400 hectare hoa màu bị ngập nước, hơn 1.100 cây bóng mát bị gãy đổ.
Thủy điện Sông Bung xảy ra sự cố sau mưa bão cũng làm gia tăng thiệt hại về người và của.
Tại nơi bão số 4 vừa đi qua, hơn 100 đại biểu đại diện cho chính phủ, các tổ chức phi chính phủ.
Các chuyên gia nghiên cứu từ các quốc gia Á Âu.
Đã cùng nhau chia sẻ các vấn đề về hợp tác quản lý và giảm thiểu rủi ro thiên tai gắn với ứng phó biến đổi khí hậu.
Thiết lập mạng lưới kết nối và chia sẻ thông tin, các hệ thống cảnh báo sớm.
Ứng phó biến đổi khí hậu của ASEM và quốc tế để hỗ trợ nâng cao năng lực cảnh báo, dự báo.
Đánh giá rủi ro thiên tai, năng lực thể chế và quản lý thiên tai.
Thúc đẩy các giải pháp sáng tạo, công nghệ, tăng cường sự tham gia của cộng đồng trong phòng ngừa, giảm thiểu, phục hồi sau thiên tai.
Cái quan trọng là nó chia sẻ về tầm nhìn, chia sẻ về nhận thức, chia sẻ những bài học về thể chế và những tiến bộ công nghệ.
Theo báo cáo đánh giá toàn cầu năm 2015 về giảm thiểu rủi ro thiên tai, thế giới có hơn 1,5 tỷ người chịu tác động bởi thiên tai, thảm họa.
Và trung bình hàng năm, thiệt hại về kinh tế lên tới 250 đến 300 tỷ đô la Mỹ.
Các tác động của biến đổi khí hậu, tăng dân số, đô thị hóa nhanh chóng và suy thoái môi trường đã làm gia tăng ảnh hưởng trực tiếp của người dân trước thiên tai.
Một số kinh nghiệm hay trong quản lý và giảm thiểu rủi ro thiên tai đã được Việt Nam nghiên cứu, áp dụng có hiệu quả vào thực tế.
Qua hội nghị này thì chúng tôi cũng học hỏi được rất nhiều vấn đề. Nhưng mà có cái vấn đề nổi bật nhất là vẫn là cái việc là phòng chống thiên tai phải dựa vào công.
Đương nhiên cái việc phòng chống thiên tai cộng đồng không phải hiểu một cách đơn giản là đối với người dân không.
Mà đối với cộng đồng doanh nghiệp, đối với trách nhiệm của các cơ quan, các tổ chức và phải làm sao huy động cái sự tham gia cộng đồng vào các hoạt động.
Mọi cái hành động của cộng đồng đều phải hướng đến cái hướng là phát triển bền vững và giảm thiểu cái thiệt hại do thiên tai.
Cam kết tại hội nghị ASEM lần này, trong chương trình hành động sắp tới của mình.
Việt Nam sẽ củng cố hệ thống pháp luật về quản lý thiên tai.
Đồng thời tăng cường năng lực của hệ thống phòng chống thiên tai các cấp.
Nâng cao năng lực dự báo, nhận thức và quản lý rủi ro thiên tai dựa vào cộng đồng.
Nâng cao tính hiệu quả và kịp thời trong công tác cứu hộ, cứu nạn.
Đồng thời đưa vào thực hiện một số chính sách mới trong hỗ trợ sinh kế, phục hồi sản xuất và tái định cư cho người dân sau thiên tai.